Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo là Nguyễn Thị Hoài An, sinh năm 1992, quê quán tỉnh Trà Vinh về tội giết người.
Nguyễn Hoài An kết hôn với Phạm Nhật Tân, sinh được một con gái ngày 2 tháng 10 năm 2013 tên Phạm Nguyễn Anh Thư.
Do cuộc sống khó khăn nên vợ chồng thường xảy ra tranh cãi. Lần cuối là lúc Tân đòi ly hôn nên vào khoảng 21 giờ 20 ngày 16 tháng 10 2014, Hoài An sợ anh Tân về bắt con nên An đã dùng gối đè mạnh lên mặt mũi cháu anh Thư cho đến khi cháu ngạt thở tử vong.
Sau đó An tự tử nhưng được hàng xóm cứu sống. Hành vi của An đã phạm vào tội giết người, đã xâm phạm đến quyền được sống của người khác nên cần phải xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, trong quá trình thẩm vấn, hội đồng xét xử nhận thấy bị cáo thành khẩn nhận tội và ăn năn hối hận về hành động của mình.
tuy nhiên trong quá trình thẩm vấn hội đồng xét xử nhận thấy bị cáo thành khẩn nhận tội